Thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa chính thức bắt đầu nghiên cứu thí điểm kiểm tra khí thải xe máy đang lưu hành.
Nhằm góp phần cải thiện môi trường không khí trên địa bàn.
Thống kê chưa đầy đủ, hiện nay thành phố Hồ Chí Minh có hơn 8 triệu xe máy đang lưu hành.
Chiếm khoảng 90 tổng lượng phương tiện giao thông cơ giới.
Thời gian qua, xe máy là một trong những phương tiện xả khí thải gây ô nhiễm môi trường đô thị.
Đặc biệt, hiện nay nhiều xe đã cũ nát, mất an toàn, vẫn lưu hành nhưng không chịu bất kỳ hình thức kiểm soát nào.
Do đó, từ nay đến cuối năm 2020, Sở Giao thông Vận tải thành phố phối hợp với Viện Khoa học Công nghệ Giao thông Vận tải.
Thực hiện dự án nghiên cứu thí điểm kiểm tra khí thải xe máy.
Đối tượng là xe máy sử dụng 5 năm trở lên.
Đây là cơ sở để đề xuất Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ban hành cơ chế cho phép thí điểm kiểm tra khí thải đối với xe máy trên địa bàn.